Trong khi đó, một đường dây cá độ bóng đá cho vay lãi nặng qua mạng internet quy mô cực lớn.
Với tổng số tiền giao dịch hơn 1.000 tỷ đồng.
Cũng vừa bị phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Hưng Yên triệt phá thành công.
Tiến hành bắt và khám xét khẩn cấp 11 đối tượng tại địa bàn tỉnh Hưng Yên và thành phố Hà Nội.
Trong đường dây tổ chức đánh bạc và đánh bạc dưới hình thức cá độ bóng đá.
Mua bán số lô số đề và cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự.
Cơ quan công an đã thu giữ một khẩu súng ngắn và 7 viên đạn, một cây kiếm, hai bộ máy vi tính.
Cùng các thiết bị kết nối mạng internet, 14 chiếc điện thoại di động thông minh các loại.
Gần 200 triệu đồng tiền mặt, 8 thẻ ngân hàng, hơn 5 trang tài liệu liên quan đến hoạt động cá độ bóng đá.
Cho vay lãi nặng của các đối tượng.
Quá trình điều tra ban đầu xác định đường dây trên do Nguyễn Đăng Phong sinh năm 1993.
Phạm Tuấn Anh sinh năm 1993, cùng chú tại huyện Khói Châu, tỉnh Hưng Yên cầm đầu.
Ngoài cá độ bóng đá, các đối tượng còn tổ chức đánh bạc dưới hình thức mua bán số lô số đề.
Với lượng tiền giao dịch hàng tỷ đồng mỗi ngày, đồng thời cho các con bạc và người dân vay lãi nặng.
Dưới hình thức bốc bắt họ với lãi suất từ 5 đồng một triệu một ngày đến 10 đồng một triệu một ngày.
Tương đương với mức lãi suất từ 180% một năm đến 360% một năm.
Thì em lấy một cái trang, một cái tổng về, xong chia từng các trang cho những ai cần.
Cá độ bóng đá, em được hưởng lợi ở đấy 35% ở đấy.
Còn về lô đề thì em có các thư ký chuyển nhận ghi lẻ và nhận cả khách lẻ, khách đánh lẻ.
Thông qua các tài liệu điều tra thu thập được, lực lượng công an xác định.
Trung bình một ngày, đường dây đánh bạc trên giao dịch với lượng tiền hơn 5 tỷ đồng.
Tổng số tiền giao dịch đánh bạc của đường dây này từ đầu năm.
2022 đến nay lên đến hơn 1 tỷ đồng.
Trong đó, 2022 đến nay, tổng số tiền giao dịch của đường dây lên đến hơn 100 tỷ đồng.
Hoạt động của các đối tượng trong đường dây rất là tinh vi và khép kín.
Và toàn bộ việc giao dịch cá độ bóng đá, chuyển tiền đều thực hiện thông qua các ứng dụng mạng xã hội.
Như Facebook, Zalo, Telegram và các đối tượng mua nhiều sim giác để.

Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hưng Yên đang tiếp tục đấu tranh mở rộng và truy bắt các đối tượng trong đường dây.